Ngày 15 tháng 1, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Bộ Công an tổ chức hội thi trung khảo.
Báo cáo viên giỏi năm 2019 tại Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Tới dự và chủ trì có đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nhân dịp kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh.
Ngày ba tháng 2 năm 1930, ngày ba tháng 2 năm 2020.
Được sự phối hợp giúp đỡ của Đảng ủy Công an Trung ương tại Hà Nội.
Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp cùng Bộ Công an tổ chức hội thi báo cáo viên giỏi năm hai nghìn hai mươi.
Nhằm tìm hiểu 90 năm lịch sử thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Hội thi diễn ra trong 2 ngày, ngày 14 và 15 tháng 1.
Đây là chương trình có sức lan tỏa rộng.
Với sự tham gia của 21 thí sinh đến từ 21 tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc trung ương trên cả nước.
Thí sinh là những báo cáo viên có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Tâm huyết với nghề, có sự đầu tư nghiêm túc.
Nhiều đề cương chuyên đề được ban giám khảo đánh giá là những tư liệu, tài liệu có giá trị tham khảo tốt.
Cho đội ngũ báo cáo viên phục vụ công tác tuyên truyền.
Qua các vòng kiểm tra và làm việc của ban giám khảo.
Hội thi đã lựa chọn tôn vinh một giải nhất, 4 giải nhì, 5 giải ba và 11 giải khuyến khích.